Thưa quý vị, tại Bình Định trong những ngày vừa qua, thông tin về vụ giết chủ nợ ném xác xuống biển gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an đã khẩn trương xác minh làm rõ sự việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào đầu tháng 3 năm 2022, Đinh Công Nhật, chú tại xã Mỹ Cát, huyện Phù Mỹ, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định khởi tố bắt tạm giam.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó khi làm việc với cơ quan điều tra, đối tượng Đinh Công Nhật thừa nhận đã thực hiện hành vi giết Phan Văn Dũng, chú tại huyện Phù Mỹ.
Tuy nhiên, lời khai của Nhật liên tục có sự thay đổi, nhất là về cách thức gây án, hung khí gây án, địa điểm gây án, gây rất nhiều khó khăn cho công tác xác minh điều tra.
Hiện tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục đấu tranh làm rõ thêm một số tình tiết liên quan đến vụ án này để xử lý đối tượng đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Việc lực lượng công an khẩn trương xác minh làm rõ thông tin, điều tra làm rõ bản chất của vụ việc trên đã kịp thời ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Phù Mỹ, đặc biệt là ở những vùng lân cận với nơi đã xảy ra vụ án mạng trên.
hiện tại cơ quan cảnh sát điều tra công an thừa nhận đã thực hiện hành vi giết phan văn dũng chú tại huyện phù mỹ đặc biệt là ở những vùng lân cận với nơi đã xảy ra vụ án mạng trên